Hội nghị thượng đỉnh nhóm các nền kinh tế phát triển và mới nổi G20 đã khai mạc theo hình thức trực tuyến.
Với sự chủ trì của quốc vương Salman của Ả Rập Xê Út.
Đây là lần đầu tiên một quốc gia Ả Rập đăng cai hội nghị thượng đỉnh G20.
Trong đó có sự tham gia của các lãnh đạo nhóm G20.
Trong 2 ngày họp, các nhà lãnh đạo G20 sẽ tập trung thảo luận việc sử dụng mọi nguồn lực.
Sự hợp tác để có thể ngăn chặn đại dịch COVID-19.
Ngoài ra, lãnh đạo các nước cũng sẽ thảo luận về việc hợp tác thương mại, đầu tư, kinh tế số và phát triển bền vững.
Chống biến đổi khí hậu cũng là một trong những vấn đề hàng đầu trong chương trình nghị sự tại cuộc họp này.
Hội nghị thượng đỉnh G20 vốn thường được xem là dịp để các nhà lãnh đạo thế giới tương tác trực tiếp với nhau.
Tuy nhiên, giữa đại dịch COVID-19, sự kiện quan trọng này lại được rút gọn với các phiên họp trực tuyến có thời lượng ngắn.
Mà một số nhà quan sát gọi là cuộc ngoại giao kỹ thuật số.